Thưa quý vị, trong ngày hôm nay, Sở Y tế tỉnh Quảng Ngãi thông tin trên địa bàn tiếp tục ghi nhận thêm 13 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Và chỉ trong một tuần qua, tổng số ca đã được nâng lên con số là 94, hàng nghìn người phải cách ly tập trung.
Các trường hợp vừa được ghi nhận đều ở khu cách ly tập trung và khu được phong tỏa nên không có khả năng lây nhiễm ra cộng đồng.
Hiện 94 người dương tính với virus SARS-CoV-2 đều được đưa đi cách ly điều trị tại Bệnh viện điều trị COVID-19 tỉnh Quảng Ngãi cơ sở 1.
Liên quan đến các ca bệnh này, ngành chức năng đã truy vết được hơn 600 F1, hơn 1.400 F2.
Và trong 24 giờ qua, tỉnh Quảng Ngãi cũng đã thực hiện xét nghiệm hơn 3.500 mẫu.
Toàn tỉnh Quảng Ngãi hiện đang cách ly tập trung hơn 1.100 người, cách ly tại nhà là hơn 3.200 người.